Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Tp Hcm ITPC vừa phối hợp cùng với công ty trách nhiệm hữu hạn ION Việt Nam.
Tổ chức hội thảo định hướng sản phẩm xuất khẩu và chuỗi chương trình hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam.
Thông qua hệ thống siêu thị AEON, nhãn hàng AEON TopValu trong mùa dịch Covid.
Hội thảo thông tin tới các doanh nghiệp những kiến thức về nhu cầu tiêu dùng tại thị trường Nhật Bản.
Quy trình lựa chọn nhà cung cấp cho nhãn hàng AEON Top Value.
Các tiêu chuẩn kỹ thuật để đưa hàng vào hệ thống siêu thị ion.
Ứng dụng công nghệ mới trong đóng gói, bảo quản và giữ độ tươi nguyên chất của mặt hàng nông sản.
Trái cây trong chế biến, từ đó giúp doanh nghiệp mở rộng thị trường, nâng cao sức cạnh tranh cho hàng hóa Việt Nam.
Góp phần phục hồi và phát triển sản xuất kinh doanh trong mùa dịch Covid-19.
Trong năm 2019, tổng giá trị xuất khẩu các sản phẩm Việt Nam qua hệ thống AEON đạt 381 triệu đô la Mỹ.
Trong đó, các nhà cung cấp cho hệ thống AEON bán lẻ tại Việt Nam các mặt hàng thực phẩm.
Nhu yếu phẩm chiếm 53%, mặt hàng may mặc chiếm 28% và 19% là hàng điện máy, điện tử, thiết bị, đồ dùng gia đình.
Doanh thu đạt khoảng 81.